Liên quan đến vụ dẫm đạp tại Itaewon, Seoul, Hàn Quốc khiến ít nhất 151 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Sau khi nhận được thông tin từ cảnh sát Hàn Quốc về việc có một công dân Việt Nam thiệt mạng và một số người Việt Nam bị thương trong thảm họa giẫm đạp.
Tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã tới các bệnh viện để trực tiếp xác minh thông tin.
Bệnh viện Hàn Quốc cho biết một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ trong vụ việc có tình trạng sức khỏe ổn định và đã xuất viện.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã làm việc với cơ quan chức năng sở tại, đề nghị phía Hàn Quốc khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc và Cục lãnh sự sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Phối hợp với các cơ quan chức năng Việt Nam và Hàn Quốc sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có thêm nạn nhân là công dân Việt Nam.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao.
+84 981 84 8484 hoặc qua đường dây nóng +82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Tụ tập, phóng xe máy trên đường, gây sự, dùng hung khí gây thương tích nguy hiểm cho người khác.
Chín thanh thiếu niên tuổi từ 16 đến 21 cùng trú tại thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án nhân dân thành phố.
Tuyên phạt tổng mức án hơn 100 năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, đầu năm 2021, Trịnh Công Thành, quê tỉnh Bình Thuận, cùng các đồng phạm đã thực hiện 3 vụ án giết người.
Trên địa bàn các quận Thanh Khê, Liên Chiểu và Cẩm Lệ của thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, vào ngày 10 tháng 1, trên đường Hà Huy Tập, quận Thanh Khê, Trịnh Công Thành và đồng bọn đã dùng xe máy.
Đuổi theo đạp ngã xe do Trần Quốc Trọng điều khiển chở theo bạn gái ngồi sau đang chạy với tốc độ cao khiến bạn gái Trọng thương tích 46%.
Tối ngày 22 tháng 2, trên đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, Trịnh Công Thành và 14 thanh niên khác đã cùng nhau dùng ba dao tự chế.
Chém Nguyễn Hoàng Minh Duy, thương tích 28%.
Tối ngày 1 tháng 4, tại một quán nhậu trên đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ, Trịnh Công Thành và ba thanh niên trong nhóm đã dùng dao.
Gậy ba khúc chém và đánh vào các vùng trọng yếu khiến Võ Thế Ngọc Khoa thương tích 12%, Nguyễn Hữu Thành Công và Trần Quốc Khánh thương tích 13%.
Do thực hiện hành vi nguy hiểm xâm phạm đến vùng trọng yếu trên cơ thể bị hại nên các bị cáo bị truy tố về tội giết người.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt 19 bị cáo mức án từ 2 năm đến 13 năm tù cùng về tội giết người.
Giờ tối qua, tổ công tác 161 của Công an tỉnh Đồng Nai đang tuần tra trên địa bàn khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện năm đối tượng đi trên ba xe mô tô mang theo nhiều hung khí.
Có biểu hiện bất thường. Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã quay đầu xe chạy trốn nhưng đã bị tổ công tác 161 truy đuổi, bắt giữ.
Nhóm này khai nhận vào lúc 18 h 30 phút cùng ngày, cả năm đối tượng đang ngồi chơi tại một tiệm internet trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Thì được đối tượng tên Nhóc chưa rõ lai lịch nhờ ra khu vực bãi rác ở khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, khi đang mang hung khí đến địa điểm hẹn để chuẩn bị đánh nhau thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Chín đối tượng thực hiện hành vi côn đồ và bảo kê cưỡng đoạt tài sản vừa bị công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định nên ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Trần Hữu Lành cùng đồng phạm đã bàn bạc thống nhất với nhau điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí tự chế.
Đến các quán cà phê.
Trên đường cầu Trường Long.
Đoạn thuộc khu vực giáp danh giữa xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu và xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành.
Để đập phá tài sản nhằm mục đích buộc chủ quán phải đưa tiền bảo kê mỗi ngày 500.000 đồng.
Từ tháng 9 năm 2022 đến nay, nhóm của đối tượng Trần Hữu Lành đã thu tiền bảo kê.
Tại một số quán cà phê thuộc xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành và xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu.
Tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 triệu đồng.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Sáng ngày 29 tháng 10 tại bản Nậm Pắc, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện đối tượng vận chuyển một bánh nghi là heroin, bốn túi chất nhựa dẻo màu nâu đen.
nghi là thuốc phiện có trọng lượng 2 kg.
Đối tượng khai nhận là Sùng A Khai, trú tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Số ma túy trên Khai mua của một đối tượng nữ giới mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi đang vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Một vụ tai nạn đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại suối Cọp, xã Phú Thanh, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Khiến ba thanh thiếu niên tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 29 tháng 10.
Một nhóm thanh thiếu niên bốn người gồm Lê Thành Lộc sinh năm 2006, Đỗ Duy Khang sinh năm 2004.
Tạ Khánh Linh sinh năm 2003 và Nguyễn Hồng Khánh Băng sinh năm 2006.
Cùng chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, rủ nhau ra suối cọp gần nhà của Lộc để chơi.
Sau đó cả bốn người rủ nhau bơi xuồng qua bên kia suối hái sen và câu cá.
Đến khoảng 10 giờ, Lộc trèo xuồng tự chế chở Linh quay lại bờ bên này.
Thì bị nước tràn vào xuồng và lật úp khiến Linh và Lộc rơi xuống suối.
Thế vậy, Khang bơi ra.
Lộc và Linh nhưng cả ba cùng chìm xuống đáy suối.
Nhận tin báo, người dân và lực lượng cứu nạn cứu hộ của địa phương đã đến triển khai việc tìm kiếm cứu nạn.
Nhưng khi vớt được Linh, Lộc và Khang lên bờ thì cả ba đã tử vong.
Thưa quý vị, người dân sinh sống ven quốc lộ 1 hết sức bức xúc trước thực trạng các nhóm thanh thiếu niên.
Rồ ga nẹt bô trên đường vào đêm khuya.
Có lúc các đối tượng còn chặn xe ô tô để tổ chức đua kéo xe và quay clip đăng tải lên mạng xã hội.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tăng cường tuần tra kiểm soát, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đầu tháng 9 năm 2022, bằng biện pháp nghiệp.
Công an triển khai phương án ngăn chặn hiệu quả đã khống chế và tạm giữ 25 đối tượng đang tụ tập chuẩn bị đua xe cùng với 34 xe mô tô các loại đưa về công an thị xã Gò Công làm việc. Mới đây vào đêm ngày 1 tháng 10, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Châu Thành đã triển khai phương án ngăn chặn một nhóm khoảng 50 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô chạy thành đoàn, lạng lách, đánh võng.
Chạy xe một bánh và có biểu hiện đua kéo xe trái phép trên tuyến đường dẫn cao tốc Trung Lương, tp Hcm.
Đoạn thuộc ấp 5 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an đã khống chế và tạm giữ 38 đối tượng cùng 25 xe mô tô đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
công an tỉnh tiền giang đã tăng cường tuần tra kiểm soát kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm
Hàng đêm, lực lượng chức năng bố trí các tổ công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 30, quốc lộ 50.
Các tuyến đường tỉnh, đường huyện. Qua đó kịp thời phát hiện, giải tán, xử lý nghiêm các trường hợp người điều khiển xe mô tô hai bánh.
Tụ tập phóng nhanh, đua xe, lạng lách đánh võng và các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng chống đua xe trái phép, lực lượng cảnh sát giao thông các cấp trên toàn tỉnh đã phát hiện.
Giải tán gần 300 nhóm thanh thiếu niên tụ tập, xử lý trên 1.500 trường hợp.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ giấy phép lái xe gần 500 trường hợp, tạm giữ xe trên 600 trường hợp, xử lý hành chính tại chỗ khoảng 400 trường hợp. Bắt được thì tôi rất mừng, cho đỡ cái tệ nạn mình giao thông này chút để quá.
Qua các vụ việc đã xử lý cho thấy, người vi phạm có tuổi đời từ 16 đến 25 thường lập nhóm kín, kết nối với nhau qua mạng để tụ tập tổ chức đua xe.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh các phương án phòng chống đua kéo xe trái phép.
Tuy nhiên, công tác này chỉ thật sự hiệu quả khi mỗi gia đình thực hiện tốt việc chăm sóc.
Quản lý thanh thiếu niên và mỗi cá nhân trong cộng đồng xã hội phải nêu cao ý thức rèn luyện, tu dưỡng, chấp hành nghiêm luật pháp.